Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh vừa thi hành lệnh bắt tạm giam Thạch Rin, 61 tuổi.
Ngụ tại ấp Trà Cú C, xã Kim Sơn, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh để điều tra làm rõ về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm đến lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Thông qua tài khoản Facebook cá nhân, Thạch Rin đăng tải hình ảnh chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh đã bị chỉnh sửa.
Có tính chất xúc phạm lãnh tụ. Quá trình làm việc với cơ quan điều tra, Thạch Riêng thừa nhận hành vi trên nhằm tuyên truyền xuyên tạc sai về lịch sử vùng đất Tây Nam Bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú đã thu thập được nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan.
Đây là đối tượng thường xuyên đăng tải, chia sẻ biểu tượng, tài liệu liên quan đến tổ chức phản động bên ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Thạch Riêng để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.